Liên quan đến vụ đổ trộm dầu thải gây ô nhiễm nguồn nước nhà máy nước sạch sông Đà.
Đoàn kiểm tra liên ngành của Cục Cảnh sát Môi trường, Bộ Công an phối hợp với Công an tỉnh Phú Thọ.
Đã làm việc với công ty cổ phần gốm sứ Thanh Hà, nơi cung cấp dầu thải cho các nghi can đổ chất thải xuống sông Đà.
Qua kiểm tra thực tế, đoàn kiểm tra xác định công ty cổ phần gốm sứ Thanh Hà đã vi phạm trong việc quản lý chất thải nguy hại.
Không đúng quy định, vi phạm việc chuyển giao chất thải nguy hại cho các tổ chức đơn vị không có chức năng xử lý chất thải nguy hại theo quy định.
Cụ thể, công ty đã chuyển giao hơn 8.800 kg dầu thải cho các đối tượng Đại và Thám để các đối tượng này mang đi xử lý.
Mà không ký hợp đồng, không thu thập hồ sơ về tư cách pháp nhân, về chức năng xử lý chất thải nguy hại của các đối tượng trên.
Đoàn kiểm tra yêu cầu công ty tiếp tục phối hợp và cung cấp các thông tin tài liệu trong quá trình thực hiện quyết định kiểm tra của Cục Cảnh sát Môi trường.